Tại Hà Nội, Hội Kế toán và Hội Kiểm toán Việt Nam đã phối hợp tổ chức hội thảo Kế toán Việt Nam, tương lai và triển vọng.
Với mục đích nhận diện, đánh giá tác động, chuẩn bị những việc phải làm trong tương lai.
Và chủ động nắm bắt những triển vọng phát triển của kế toán, kiểm toán Việt Nam trong bối cảnh mới.
Đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ đã đến dự và phát biểu chỉ đạo tại hội nghị.
Hội thảo là diễn đàn để các chuyên gia, các nhà kế toán, kiểm toán trao đổi, đưa ra những nhận định về xu hướng toàn cầu hóa.
Yêu cầu hội nhập, tác động của cuộc cách mạng 4.0, công nghệ số đến kế toán, kiểm toán.
Cũng như chia sẻ những kinh nghiệm về đổi mới và phát triển kế toán kiểm toán, bao gồm cả kiểm toán nhà nước, kiểm toán độc lập.
Phát biểu tại hội thảo, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ nhấn mạnh, trong giai đoạn 2025, tầm nhìn đến năm 2030.
Nền kinh tế Việt Nam sẽ có nhiều cơ hội, thách thức mới đan xen.
Trong thực hiện mục tiêu phát triển kinh tế nhanh và bền vững, đặt ra nhiều yêu cầu mới đối với kế toán và kiểm toán Việt Nam.
Kế toán kiểm toán Việt Nam cần tiếp tục đổi mới mạnh mẽ và thực chất hơn nữa.
Để đáp ứng yêu cầu hoàn thiện thể chế, phát triển nền kinh tế thị trường, định hướng xã hội chủ nghĩa hiện đại và hội nhập quốc tế.
Phục vụ cho quá trình chuyển đổi mô hình tăng trưởng, cơ cấu lại nền kinh tế, nâng cao năng suất chất lượng hiệu quả và sức cạnh tranh của nền kinh tế.
Đáp ứng yêu cầu công khai minh bạch trách nhiệm giải trình của những người sử dụng ngân sách và tài sản công.
Góp phần tích cực cho công cuộc phòng chống tham nhũng, thực hành tiết kiệm và chống lãng phí.
Hội thảo là sự chuẩn bị trước cho Đại hội đại biểu toàn quốc Hội Kế toán và Kiểm toán Việt Nam lần thứ 6.
Nhiệm kỳ 2019-2024 có ý nghĩa quan trọng, sẽ thảo luận và làm rõ những tác động, yêu cầu và giải pháp phát triển kế toán và kiểm toán Việt Nam trong bối cảnh mới.